Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 39 về tổ chức và hoạt động của Quỹ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Theo đó, doanh nghiệp nhỏ và vừa khởi nghiệp sáng tạo, tham gia cụm liên kết ngành, chuỗi giá trị.
Phải có dự án, phương án sản xuất kinh doanh khả thi, bảo đảm nguồn vốn chủ sở hữu tối thiểu 20.
Tổng vốn đầu tư dự án, đáp ứng các quy định về bảo đảm tiền vay theo quy định của pháp luật.
Lãi suất cho vay trực tiếp bằng 80% mức thấp nhất lãi suất cho vay thương mại.
Đường xác định trên cơ sở so sánh lãi suất cho vay của bốn ngân hàng thương mại.
Có vốn nhà nước và có tổng tài sản lớn nhất tại thời điểm xác định lãi suất cho vay của quỹ.
Nghị định quy định cho vay tối đa không quá 80% tổng mức vốn đầu tư của từng dự án.
Phương án sản xuất kinh doanh. Nghị định có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 tới.